Mìn và bà Xoa lại tiếp tục nảy sinh mâu thuẫn. Trong lúc tức giận, Mìn đã lấy con dao chém bà Xoa và cháu Ly Xeo Dế là con trai bà Xoa, khiến bà Xoa tử vong tại chỗ, còn em Dế bị thương nặng.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Mìn đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Mìn tại nhà ở xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập lời khai để điều tra vụ trộm đột nhập vào trung tâm mua sắm điện thoại, lấy đi số tài sản lên tới 1 tỷ đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày hôm nay, khi bảo vệ mở cửa trung tâm mua sắm điện thoại Viettel tại số 1 đường Nguyễn Ái Quốc.
Khu phố 6, phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa thì phát hiện trong kho hàng bị xáo trộn.
Quản lý trung tâm kiểm tra thì phát hiện trong kho đã mất đi số tài sản lớn gồm điện thoại, tiền, thẻ cào điện thoại.
Với tổng trị giá ước tính ban đầu khoảng 1 tỷ đồng.
Qua công tác điều tra khám nghiệm hiện trường, bước đầu cơ quan công an nhận định có khả năng là đối tượng đã đột nhập từ phía sau.
Rồi chui qua trần nhà vào phía trong kho để lấy trộm tài sản.
Tin về cơn bão số 6, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì từ chiều tối ngày mai.
Vùng ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có khả năng chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 6.
Vào hồi 16 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11 từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 16 giờ ngày mai, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11 từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Từ đêm nay, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, 11, giật cấp 14, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Để chủ động phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn kịp thời, hiệu quả khi cơn bão số 6 ập đến.
Giảm thiểu những thiệt hại về người và tài sản, công an các tỉnh thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Đã triển khai rất nhiều biện pháp phù hợp với tình hình thực tế tại mỗi địa phương.
Ngoài việc kiểm tra, chẳng chống neo giữ các cơ sở làm việc, kho vật tư.
Lưu trữ hồ sơ trại tạm giam, nhà tạm giữ, chuẩn bị xe ô tô, cano, áo phao, phao cứu sinh.
Lương thực thực phẩm, dược phẩm và công cụ y tế.
Cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Đều thường xuyên túc trực suốt ngày đêm từ 7 giờ sáng ngày hôm nay để thực thi nhiệm vụ.
Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn cho đến khi có lệnh giải tỏa.
Cảnh sát giao thông công an các tỉnh khu vực Nam Trung Bộ phân công các tổ tuần tra thường trực.
Tại các cung đoạn sung yếu trên các tuyến giao thông trọng điểm có khả năng bị sạt lở, lũ tràn, cây ngã đổ.
Để lắp đặt biển báo, ngăn chặn, hướng dẫn giao thông đảm bảo an toàn.
Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ chủ động tăng cường công tác tuần tra.
Bảo vệ an ninh trật tự, phòng ngừa và kịp thời đấu tranh xử lý các đối tượng lợi dụng thiên tai bất ổn.
Để thực hiện các hành vi phạm tội.
Công an các địa phương giả soát, chủ động sơ tán người dân ra khỏi tầm nguy hiểm của thiên tai trước khi cơn bão ập đến.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.